Thời gian gần đây, ruồi bỗng nhiên xuất hiện dày đặc và đã ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của hàng ngàn hộ dân ở huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù đã dùng mọi cách để ngăn chặn nhưng tình trạng ruồi xuất hiện bất thường với số lượng lớn khiến sinh hoạt hàng ngày của người dân bị đảo lộn.
Ruồi bu kín khắp sân vườn, nền nhà, các đồ dùng, vật dụng và thức ăn.
Ruồi xuất hiện mọi lúc mọi nơi.
Hàng vạn con ruồi không biết từ đâu bay vào các nhà dân rồi đậu kín mọi nơi.
Ruồi xuất hiện dày đặc khiến sinh hoạt cuộc sống của hàng ngàn hộ dân tại các tiểu khu Hữu Nghị, Quyết Thắng, Dũng Cảm.
Thuộc thị trấn nông trường Việt Trung và thôn Sen Bàng thuộc xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình trở nên khốn khổ.
Rồi ní chia chia ăn trước kể chia ăn thuốc hỗ trợ sinh bang mình ở sở chợ số vàng chợ dũng cảm.
Ruồi bâu kín toàn bộ cái hàng thịt cá là kín mít luôn, một lớp đen đen thui, không cách gì mà xử lý nổi hết.
Việc ruồi xuất hiện nhiều trong thời gian.
Gần đây được cho là do thời điểm này, công ty trách nhiệm hữu hạn chăn nuôi Hòa Phát Quảng Bình có dự án chăn nuôi bò tại thị trấn nông trường Việt Trung đang triển khai rải phân bò tươi để trồng cỏ.
Mặc dù đã thực hiện việc phun thuốc diệt ruồi trên diện rộng, tuy nhiên sau khi phun thuốc vài ngày, ruồi lại tiếp tục xuất hiện.
Mong rằng các ban ngành liên quan sớm có biện pháp kiểm tra, giám sát việc thực hiện các quy định về bảo vệ môi trường đối với công ty, khẩn trương xử lý nghiêm.
Dứt điểm các vi phạm của công ty để tránh gây phiền hà cho người dân ở các vùng lân cận.